Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý một đối tượng ngáo đá từ tỉnh Ninh Thuận lên Đắk Lắk cầm dao gây náo loạn một công ty.
Đó là đối tượng Lưu Quang Nghiệm, 27 tuổi, trú tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Ngày 17 tháng 11, sau khi đã sử dụng ma túy và bị ngáo đá, Nghiệm liền cầm theo một con dao bầu rồi đột nhập vào công ty ô tô trách nhiệm hữu hạn Thái Hòa.
Ở số 159 Nguyễn Chí Thanh, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Nghiệm đã dùng dao đe dọa đòi tấn công khiến nhiều nhân viên trong công ty phải bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an phường Tân An đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế và bắt giữ Nghiệm đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Nghiệm khai báo do có sử dụng ma túy và bị ngáo đá nên không biết lúc đó cầm dao bầu đột nhập vào công ty ô tô để làm gì.
Sau khi test kiểm tra thì Nghiệm có kết quả dương tính với chất ma túy.
Tại tỉnh Hải Dương, sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh đã tổ chức xét xử bị cáo Cao Tài Năng và vợ là Vũ Thị Mừng liên quan tới vụ án giết người, cướp tài sản, đốt xác phi tang xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2000.
Bị cáo Cao Tài Năng sinh năm 1981 bị truy tố về tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
vợ năng là vũ thị mừng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Năm 1983, bị truy tố về tội che giấu tội phạm, xâm phạm thi thể hài cốt người khác.
Trong phiên tòa diễn ra vào sáng nay, sau khi đại diện Viện Kiểm sát công bố cáo trạng của các bị hại, đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ riêng có bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng, không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo với cơ quan điều tra.
Trong buổi chiều ngày hôm nay, các nội dung tiếp theo của phiên tòa sẽ được diễn ra. Diễn biến cụ thể sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong các bản tin sau.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đào Tiên Cần, sinh năm 1990.
Trú tại thành phố Quy Nhơn về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 4 năm 2021, Đào Tiên Cần được bạn là Nguyễn Đình Đức nhờ đánh anh Nguyễn Trường do có mâu thuẫn.
Khi thấy anh Đức đứng nói chuyện to tiếng với anh Huỳnh Hữu Huy, cho rằng đó là người cần đánh, Cần đã dùng bê tông vỡ đập một cái trúng vào phía sau đầu của anh Huy.
Sau khi biết đánh nhầm người thì Cần Đức đã đưa anh Huy đến phòng khám đa khoa để khâu vết thương.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Tại đây giữa Cần và Quang lại xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Cần đã dùng dao bấm mang theo sẵn đâm trúng vào bụng anh Quang, khiến nạn nhân bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Liên quan tới những sai phạm trong tiêm vaccine phòng COVID-19, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng, lệnh khám xét đối với Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi.
Trú tại huyện Bắc Tân Uyên, là bác sĩ tại Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên đã có hành vi sai phạm trong việc tiêm vaccine phòng COVID-19 để trục lợi.
Theo cáo trạng vào tháng 8 năm 2021, Hiệp là bác sĩ khoa kiểm soát dịch bệnh của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Cùng với đối tượng là Lê Văn Thắng, 24 tuổi, quê ở tỉnh Đồng Tháp, là giữ xe của trung tâm.
Đã móc nối với nhau ra giá thu tiền tiêm vaccine phòng covid mười chín với giá 600.000 đồng một người cho.
Hai người trên địa bàn với tổng số tiền là 17 triệu 500 nghìn đồng.
Số tiền thu được cả hai chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Uyên đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Lê Văn Thắng về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Và Nguyễn Thái Hiệp về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Ngọc Bội có địa chỉ tại số K70 khu phố 7.
Phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với số tiền 45 triệu đồng.
Vì đã vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, đội kiểm tra liên ngành 814 thành phố Biên Hòa kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Ngọc Bội.
Đã phát hiện nhà hàng này có những vi phạm hành chính như không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Qua đó, đội kiểm tra liên ngành đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa ra quyết định xử phạt với mức xử phạt 45 triệu đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Văn Bình, trú tại xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song tiến hành khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Vào chiều tối ngày 8 tháng 11, sau khi ăn nhậu, Trần Văn Bình nhớ lại chuyện ông Trần Văn Sơn.
Chú tại xã Thuận Hạnh chửi bố mình nên nói với Trần Văn Vũ, chú tại xã Nam Bình.
Với nội dung bố mình bị dọa đánh.
Vũ đã chở Bình đến công ty bảo vệ ở xã Nam Bình lấy một con dao phát, rồi Vũ tiếp tục chở Bình.
Còn bố và anh trai Bình là ông Trần Văn Sản và Trần Văn Duy đi theo sau cùng một số người khác vào nhà ông Sơn.
Tới nơi, Bình chém vào cửa kính xông vào nhà ông Sơn và giữa hai bên xảy ra cãi vã to tiếng.
Ông Sơn dùng gậy sắt đánh vào đầu Bình, thấy máu chảy nên Bình dùng dao chém nhiều nhát vào đầu và tay ông Sơn.
Nghe tiếng đánh nhau, hai bố con ông Sản và Duy vào đánh ông Sơn thì được mọi người can ngăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý nghiêm Trần Văn Bình và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Đặng Vĩnh Kỳ.
Trú tại phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 3,8 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, Đặng Vĩnh Kỳ sở hữu hai thửa đất tại tổ 5 phường Ngọc Hà đã đem bán và thế chấp vay tiền tại ngân hàng.
Cuối tháng 2 năm 2021, Kỳ thuê người làm giả.
Hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo mẫu ảnh do Kỳ cung cấp rồi cất giữ trong nhà.
Đến tháng 4 năm 2021, Kỳ mua một thửa đất của ông Lộc Tiến Dương ở phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Với số tiền là 1 tỷ 825 triệu đồng.
Kỳ trả trước một phần tiền và nợ lại 1 tỷ đồng.
Sau đó Kỳ dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để gán trừ nợ cho ông Dương với giá 1 tỷ 900 triệu đồng.
Và nhận tiếp của ông Dương 900 triệu đồng.
Cuối tháng 4 năm 2021, Kỳ lại tiếp tục trao bán thửa đất diện tích 56,6 m hai cho bà Nguyễn Thị Hạnh.
Trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang với giá 1 tỷ 900 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Thúy, 32 tuổi.
Trú tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Thúy là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Quảng cáo sự kiện Thanh Thúy. Năm 2017, bị cáo tham gia đầu tư giao dịch tiền ảo Bitcoin.
Do có tiền đầu tư, Thúy sử dụng pháp nhân của công ty đưa thông tin gian dối là công ty đang tham gia.
Một số dự án kinh doanh có quy mô lớn, lợi nhuận cao, thời gian thực hiện ngắn để các bị hại tin tưởng góp vốn thực hiện.
Thời gian đầu, Thúy dùng số tiền lời này để trả tiền gốc và lãi cho những người góp tiền.
Đến tháng 4 năm 2018, do đầu tư thua lỗ, không thể thu hồi vốn, Thúy mất khả năng thanh toán.
Kết quả từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2020, Thúy đã thực hiện hành vi lừa đảo của 6 bị hại.
Chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 24 tỷ 440 triệu đồng.
Thưa quý vị, cuối năm cộng thêm tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, nghiện ma túy, nghiện game, lợi dụng sự chủ quan.
Sơ hở của người dân, người quản lý để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là trộm cắp tài sản và lừa đảo qua mạng.
Trước tình hình đó, công an.
Huyện Ba Vì, Hà Nội đã chủ động lên phương án và tuyên truyền đến nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Trước thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Trong quá trình kiểm tra vật tư, thiết bị máy tại công trình, phát hiện bị mất 150 tấm phên sắt.
Có giá trị hơn 40 triệu đồng. Công nhân nhà máy nước sạch sông Đà Ba Vì đã trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng xác định được Phùng Danh Thương.
Sinh năm 1986, là đối tượng đột nhập qua tường rào nhà máy thực hiện hành vi trộm cắp.
Cùng ba đồng phạm đều ở xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đáng chú ý, với thủ đoạn tương tự, các đối tượng này đã thực hiện và tiêu thụ chót lọt tài sản của 3 vụ trộm cắp khác. Các anh ấy là rất là tích cực. Sau khi buổi sáng chúng tôi có đơn xuống thì buổi trưa các anh ấy đã có mặt ở trên công trường để bắt tay vào công tác điều tra rồi. Cán bộ công.
Nhân viên của công ty cũng là gửi lời chân thành cảm ơn đến cái sự giúp đỡ, nỗ lực của các cái cán bộ điều tra và nói riêng và công an huyện Ba Vì nói chung.
Đã góp phần tìm lại cái tài sản và đảm bảo cái an ninh trật tự.
Trộm cắp tài sản là một trong những loại tội phạm nổi lên thời gian gần đây trên địa bàn huyện Ba Vì.
Với đặc thù địa bàn rộng trải dài trên 31 xã thị trấn, lại tiếp giáp với 9 huyện thuộc ba tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Cùng hai tuyến sông Đà, sông Hồng.
Đặc biệt, sau khi nới lỏng giãn cách, các đối tượng phạm tội đã lợi dụng địa bàn giáp danh gây án, tẩu tán tài sản, gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng kế hoạch theo từng chuyên đề đến các đội nghiệp vụ, công an các xã thị trấn.
Nhằm tập trung rà soát các tuyến địa bàn và loại đối tượng phức tạp, kịp thời phát hiện những vấn đề mới nảy sinh. Dự báo trước được cái tình hình sau giãn cách thì tình hình tội phạm.

đặc biệt sau khi nới lỏng giãn cách các đối tượng phạm tội đã lợi dụng địa bàn giáp danh gây những vấn đề mới nảy sinh